Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện nay khu vực vùng núi Bắc Bộ có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to như tại Hà Giang, Lào Cai, Sơn La.
Mực nước ở thượng lưu sông Lô đang lên rất nhanh.
Cảnh báo từ hôm nay và ngày mai, Bắc Bộ có mưa rào và dông, vùng núi và Trung Du có mưa vừa, mưa to.
Riêng các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Cạn có nơi mưa rất to, phổ biến từ 50 tới 100 mm trong vòng 24 giờ, có nơi trên 150 mm trong vòng 24 giờ.
Từ nay đến 23 tháng 7, thượng lưu sông Hồng, Thái Bình sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên từ 2 đến 4 mét.
Mực nước đỉnh lũ thượng lưu sông Lô có khả năng đạt mức báo động 2, báo động 3, hạ lưu gần mức báo động 1.
Thượng lưu sông Thao, sông Hồng và sông Chảy có khả năng đạt mức báo động.
Động 1, nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ ở các tỉnh vùng núi, khu vực Bắc Bộ.